nhất là tập trung điều tra xử lý nghiêm sai phạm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
Có hành vi tiêu cực liên quan đến vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc xảy ra tại tỉnh An Giang.
các vụ án buôn lộng vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới liên quan đến nguyễn thị kim hạnh và những cán bộ đảng viên

Hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam những năm qua mang dấu ấn rất lớn trong lòng bạn bè quốc tế, thể hiện cam kết chính trị của Việt Nam với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề, duy trì môi trường.
Hòa bình, ổn định, vì hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới. Trong không khí thi đua sôi nổi chào mừng kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, kỷ niệm 136 năm ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức lễ phát động tháng công nhân, tháng hành động về.
An toàn vệ sinh lao động năm 2022. Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.